Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể vừa có văn bản đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh.
Công ty cổ phần BOT cầu Bạch Đằng kiểm tra, xử lý thông tin về chất lượng thi công cầu Bạch Đằng.
Theo đó, Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh khẩn trương yêu cầu nhà đầu tư.
Công ty cổ phần BOT Bạch Đằng chỉ đạo các đơn vị tư vấn thiết kế.
Tư vấn chuyển giao công nghệ, tư vấn giám sát kiểm tra hiện trường.
Nghiên cứu đánh giá các yếu tố kỹ thuật của cầu, chắc dọc cầu, ổn định trụ tháp, ứng suất dây văng.
Các đơn vị có giải pháp xử lý khắc phục để bảo đảm chất lượng công trình.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho phương tiện tham gia lưu thông và an toàn công trình.
Đồng thời cung cấp thông tin đầy đủ đến các cơ quan truyền thông.